Có thể thấy rằng ở Triều Tiên hiện đang loay hoay đối phó với COVID-19.
Rõ nhất, ông Kim Jong Un đã chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc, đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc.
Chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Trước đó, nhà lãnh đạo Kim Jong Un tiếp tục triệu tập họp Bộ Chính trị.
Để đưa ra các hướng dẫn, chỉ đạo trong nỗ lực đối phó với đại dịch.
Tại cuộc họp, nhà lãnh đạo Triều Tiên chỉ trích thái độ làm việc vô trách nhiệm.
Và khả năng tổ chức điều hành yếu kém của một số bộ phận quan chức cũng như ngành y tế công cộng.
Theo ông, những người này đã không hoàn thành trách nhiệm và không nhìn nhận đúng thực chất.
Về cuộc khủng hoảng hiện nay.
Ông Kim Jong Un chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho hệ thống nhà thuốc, đồng thời lệnh cho.
Hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Sau cuộc họp, Triều Tiên đã ban hành lệnh của Chủ tịch Quân ủy Trung ương.
Về việc ổn định nguồn cung cấp thuốc ngay lập tức cho thủ đô Bình Nhưỡng.
Bằng cách huy động nguồn lực của quân đội.
Bên cạnh công tác phân phối thuốc được chú trọng.
Truyền thông Triều Tiên cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền về các biện pháp chống dịch.
Như vệ sinh đường hô hấp, uống nước đầy đủ.
Bác sĩ bệnh viện Kim Man Yu, ông Ri Yong Su cho biết.
Điều quan trọng là mọi người phải nghỉ ngơi đầy đủ và uống nhiều nước để tránh mất nước.
Ngoài ra, mọi người cũng cần phải ăn những thứ dễ tiêu hóa.
Giữ vệ sinh răng miệng và xúc miệng bằng nước muối thường xuyên.
Trước diễn biến dịch bùng phát mạnh.
Thế giới liên tiếp đưa ra những lời đề nghị hỗ trợ Triều Tiên.
Phát biểu trước Quốc hội Hàn Quốc ngày hôm qua.
Tân Tổng thống Yoon Suk Yeol khẳng định.
Ông sẽ nỗ lực giúp Triều Tiên đối phó với đợt bùng phát COVID-19 hiện nay.
Đề nghị gửi vaccine và các.
Nguồn cung cấp cần thiết khác nếu Bình Nhưỡng đồng ý chấp nhận.
Ông Yoon nhấn mạnh.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ không trì hoãn việc cung cấp hỗ trợ cần thiết cho người dân Triều Tiên.
Nếu Triều Tiên chấp nhận sự hỗ trợ của chúng ta.
Chúng ta sẽ không dự trữ thuốc men.
Bao gồm vaccine COVID-19, thiết bị y tế và cả nhân viên y tế.
Hàn Quốc đang lên kế hoạch tổ chức một cuộc thảo luận ở cấp chuyên viên với phía Triều Tiên.
Để thúc đẩy sự hỗ trợ này.
Đến nay, Triều Tiên đã nhận được.
Nhiều lời đề nghị hỗ trợ từ cả Liên Hợp Quốc, Trung Quốc, Nga.
Theo một nguồn tin ngoại giao hôm qua cho biết.
Triều Tiên đã thông qua kênh ngoại giao để đề nghị Trung Quốc hỗ trợ hàng hóa.
Và trang thiết bị chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tiết lộ các cuộc đàm phán đang được tiến hành.
Song không nêu cụ thể Triều Tiên yêu cầu điều gì.
Được biết, từ ngày 12 tháng 5.
Triều Tiên đã phong tỏa toàn bộ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Để hạn chế lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Nước này cho biết.
Phần lớn số ca tử vong xuất phát từ nguyên nhân người dân bất cẩn trong việc dùng thuốc.
Và thiếu kiến thức và hiểu biết về dịch bệnh cũng như phương pháp điều trị.
Với rất nhiều giả thuyết được đặt ra.
Rằng tại sao đến thời điểm này, Triều Tiên mới bùng dịch.
Và nguyên nhân thực sự bắt đầu từ đâu?
Mới đây, theo các chuyên gia.
Đợt bùng phát COVID-19 Triều Tiên có thể liên quan lễ duyệt binh.
Các chuyên gia nhận định.
Lễ duyệt binh với 20.000 người tham gia ở Bình Nhưỡng vào cuối tháng 4.
Có thể đã vô tình làm lây lan COVID-19 trên toàn quốc.
Hong Min, nhà nghiên cứu tại Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc.
Có trụ sở tại Seoul cho rằng.
Đợt bùng phát COVID-19 hiện nay tại Triều Tiên.
Liên quan chặt chẽ đến lễ duyệt binh ngày 25 tháng bốn.
Triều Tiên đã tổ chức cuộc duyệt binh lớn ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Vào ngày 25 tháng 4 để kỷ niệm 90 năm thành lập quân đội.
Cảnh quay trên truyền hình cho thấy.
Hàng nghìn người không đeo khẩu trang.
Đã tụ tập tại quảng trường Kim Nhật Thành.
Để theo dõi sự kiện.
Ông cho biết.
Hơn 20.000 người đã chuẩn bị.
Cho cuộc duyệt binh trong 2 tháng.
Trước khi sự kiện diễn ra.
Và ở lại thủ đô để chụp ảnh kỷ niệm.
Với ông Kim Jong Un.
Khi nhiều người xuất hiện triệu chứng sốt.
Triều Tiên dường như nhận ra.
Mức độ nghiêm trọng của tình hình.
Và tiến hành xét nghiệm sau khi.
Những người tham gia duyệt binh đã trở về địa phương.
Việc tổ chức duyệt binh.
Với sự tham dự của nhiều người như vậy.
Khi biến chủng Omicron.
Đang lây lan ở nước láng giềng Trung Quốc.
Cho thấy Bình Nhưỡng dường như đã quá tự tin.
Vào khả năng đối phó.
Và ngăn chặn virus của mình.
Chân ông Seong Chang.
Chuyên gia thuộc Viện Sejong.
Của chính phủ Hàn Quốc nhận định.
Triều Tiên là một trong những quốc gia đầu tiên.
Đóng cửa biên giới vào tháng 1.
Sau khi dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Chính sách quản lý biên giới nghiêm ngặt này.
Được cho là đã giúp Triều Tiên.
Không ghi nhận ca nhiễm nào trong 2 năm qua.
Bình Nhưỡng từng tổ chức.
Duyệt binh vào tháng 9 năm 2021.
Với sự tham dự của hàng nghìn người.
Không đeo khẩu trang.
Song không có ca nhiễm nào được báo cáo.
Nhưng theo thời gian.
Triều Tiên có thể đã nới lỏng cảnh giác.
Trong nước, khi truyền thông không còn.
Thường xuyên đưa tin về công tác chống dịch.
Giới phân tích cho hay.
Vào thời điểm lễ duyệt binh.
Tháng 9 năm 2021.
Triều Tiên vẫn hạn chế chặt chẽ.
Người và hàng hóa đến từ Trung Quốc.
Giáo sư tại Đại học Nghiên cứu Triều Tiên.
Có trụ sở tại Seoul nói.
Nhưng đầu năm nay.
Triều Tiên đã nới lỏng chính sách phong tỏa.
Các tuyến lưu thông hàng hóa qua biên giới.
Với Trung Quốc.
Ông Zhang nhận định.
Virus có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên.
Qua các con đường như vận tải đường sắt.
Tàu hàng và có thể là hoạt động.
Buôn lậu qua biên giới.
Triều Tiên ngày hôm nay đã ghi nhận.
Thêm 392.920 trường hợp.
Bị sốt nhẹ và 8 ca tử vong.
Nâng tổng số người tử vong.
Lên 50 kể từ khi nước này.
Xác nhận ca nhiễm ncov đầu tiên.
Tuy nhiên, truyền thông Triều Tiên.
Không nói rõ có bao nhiêu ca sốt.
Và tử vong trong số này là do.
Chủ tịch Kim Jong Un đã yêu cầu.
Quân đội Triều Tiên tham gia chống dịch.
Triển khai lực lượng quân y hùng hậu.
Nhằm ổn định ngay việc cung cấp thuốc.
Ở Bình Nhưỡng để đối phó với đợt bùng phát.
Một phát hiện mới có thể giúp đưa ra.
Các biện pháp mới triệt để nhằm đối phó.
Với virus SARS-CoV-2 gây ra.
Đại dịch covid mười chín.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra.
Một số tế bào bị nhiễm virus SARS cov hai.
Dường như phát nổ.
Điều này có thể giúp họ đưa ra.
Các phương pháp điều trị mới triệt để.
Nhằm giải quyết đại dịch covid mười chín.
Phản ứng được cho là xảy ra.
Ở khoảng 8 trên 10 bệnh nhân.
Nhập viện do covid mười chín.
Cho thấy cách mà virus SARS-CoV-2.
Gây tổn thương nghiêm trọng cho phổi.
Và các cơ quan khác.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng.
Khi hệ thống miễn dịch cố gắng.
Loại bỏ virus SARS-CoV-2.
Một số phần tử nguy hiểm.
Có thể được giải phóng vào máu.
Gây ra viêm ở các bộ phận.
Dễ bị tổn thương của cơ thể.
Một hiện tượng tương tự được gọi là.
Bão cytokine. Trong đó.
Hệ thống miễn dịch giải phóng quá nhiều.
Protein chống nhiễm trùng gọi là cytokine.
Sau đó tấn công mô khỏe mạnh.
Từ lâu được biết đến là gây ra.
Tổn hại nghiêm trọng đối với bệnh nhân.
COVID-19 thường dẫn đến suy đa cơ quan.
Tuy nhiên, việc phát hiện tế bào nhiễm.
Virus SARS-CoV-2 có thể phát nổ.
Đã mở ra khả năng.
Điều trị mới nhằm ngăn chặn.
Quá trình nhiễm bệnh thay vì nhắm vào.
Bác sĩ Gautam Mehta.
Chuyên gia tư vấn tại bệnh viện.
Royal Free ở Bắc London, Anh.
Nơi thực hiện nghiên cứu cùng với.
Bệnh viện Nhi đồng Boston cho biết.
Viêm và chết tế bào.
Là những yếu tố quan trọng của.
Tình trạng bệnh COVID-19 nghiêm trọng.
Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy.
Pyroptosis, sự chết tế bào.
Theo chương trình tiền viêm.
Bằng cách ly giải tế bào.
Thường là thủ phạm.
Đó là một phát hiện quan trọng.
Vì hiện tại, các phương pháp điều trị.
Covid-19 của chúng tôi đang hướng đến.
Nếu có thể nhắm vào quá trình gây bệnh.
Chúng ta có thể phát triển một phương pháp.
Điều trị hiệu quả ngay cả ở.
Những bệnh nhân không đạt hiệu quả.
với vaccine covid mười chín, nhóm nghiên cứu.
Cảm nhận được nguy hiểm, hệ thống miễn dịch.
Bắt đầu quá trình pyroptosis.
Trong tế bào gan.
Khi các tế bào phát nổ.
Chúng sẽ giải phóng.
Những chất hóa học bị hệ thống miễn dịch.
Tấn công sau đó, dẫn đến suy gan.
Có một số loại thuốc được cho.
Là dùng để điều trị pyroptosis.
Bao gồm disulfiram.
Điều trị lạm dụng rượu.
Điều trị bệnh đa sơ cứng.
Hai nghiên cứu công bố mới đây cho thấy.
Ở những người đã tiêm phòng.
Nhưng vẫn mắc covid mười chín.
Việc nhiễm virus SARS-CoV-2.
Thậm chí còn tạo ra phản ứng miễn dịch.
Tốt hơn so với tiêm mũi vaccine tăng cường.
Hàng triệu người đã tiêm phòng covid mười chín.
Và sau đó nhiễm biến thể Omicron.
Có thể sẽ không sớm.
Bị nhiễm các biến thể khác.
Và xuất hiện các triệu chứng nghiêm trọng.
Các kết quả này được các nhà nghiên cứu.
Tại công ty công nghệ sinh học BioNTech.
Của Đức và Đại học Washington, Mỹ.
Công bố trên trang bioRxiv.
Kho tư liệu đang.
Các nghiên cứu chưa được chứng thực.
Giám đốc Viện Miễn dịch học.
Tại Đại học Pennsylvania cho rằng.
việc mắc covid mười chín
Đột phá, tức là mắc covid mười chín.
Sau tiêm chủng về cơ bản.
Có tác dụng bảo vệ tương đương.
Với một mũi vaccine tăng cường.
Do đó, những người mới mắc covid mười chín gần đây.
Có thể đợi một thời gian.
Trước khi tiêm mũi tăng cường tiếp theo nếu muốn.
Các nghiên cứu trên.
Được công bố trong bối cảnh.
Biến thể Omicron đang tiếp tục.
Gây ra các đợt bùng phát dịch covid mười chín.
Trên khắp thế giới, đặc biệt.
Là ở thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chuyên gia phân tích Sam Fazeli.
Tại hãng Bloomberg.
Intelligence cho biết.
Omicron rất dễ lây lan và biến đổi.
Khi các quốc gia nới lỏng.
Các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Làm tăng nguy cơ bùng phát các biến thể mới.
Hiện các cơ quan quản lý cân nhắc.
Việc có nên cập nhật vaccine.
Ngừa COVID-19 thành phiên bản.
Đặc hiệu chống biến thể Omicron.